Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệu tập làm việc để xử lý hai trường hợp đăng tải danh sách những người liên quan đến dịch COVID-19 lên mạng xã hội Facebook.
Hai thanh niên trú tại xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột đã chia sẻ lên mạng xã hội danh sách những người mắc COVID-19 và danh sách những người là F1, F2 ở Đắk Lắk.
Việc đăng tải những thông tin và hình ảnh liên quan đến dịch COVID-19 khi chưa được các cơ quan chức năng kiểm chứng và lại đăng công khai danh tính thông tin cá nhân của những người bị nhiễm COVID-19 hoặc liên quan lên mạng xã hội là hành vi vi phạm pháp luật.
Sau khi được cơ quan công an giải thích, hai người này đã nhận ra hành vi vi phạm của mình, gỡ bỏ bài đăng những thông tin trên và cam kết không tái phạm.
Hiện công an tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ xử phạt hành chính hai trường hợp trên theo quy định.